Thưa quý vị, tiếp tục chương trình Hội nghị Trung ương 6 khóa 13.
Ngày hôm nay mùng 5 tháng 10, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thảo luận về hai đề án quan trọng.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường.
Thảo luận về đề án tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 10.
Về tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng đối với hoạt động của hệ thống chính trị.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư thay mặt Bộ Chính trị điều hành thảo luận.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ.
Thảo luận về đề án tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.